Trong đó tính đến 18 giờ ngày hôm nay, cả nước có tổng cộng 131 ca mắc được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được cách ly theo dõi sức khỏe là 27.409 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 238 người, cách ly tập trung tại các cơ sở khác là 5.871 người.
Cách ly tại nhà tại nơi cư trú là 21.300 người.
Cũng theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
trong ngày hôm nay đã có hai bệnh nhân
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, đó là bệnh nhân số 170 tại Bệnh viện Đa khoa huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và bệnh nhân số 166 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Hai bệnh nhân này sẽ tiếp tục được cách ly và theo dõi sức khỏe trong 14 ngày.
Vào ngày 4 tháng 5 tại kỳ họp bất thường thứ 15 khóa 11, Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Đã thống nhất bãi nhiệm chức danh Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện đối với Lưu Văn Thanh.
Vì không chấp hành thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ về phòng chống dịch COVID-19 và ứng xử trong giao tiếp.
Trước đó vào ngày 4 tháng 5, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã quyết định cách hết các chức vụ trong Đảng.
Đối với ông Lưu Văn Thanh, huyện ủy viên, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin vào ngày 12 tháng 4, trên mạng xã hội xuất hiện một đoạn video.
Ghi lại cảnh ông Lưu Văn Thanh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản, tỉnh Bình Phước.
Không đeo khẩu trang, chống đối, không chấp hành việc đo thân nhiệt tại một chốt kiểm dịch của thị xã Bình Long.
Ông Thanh còn yêu cầu các cán bộ phải xuất trình quyết định lập chốt để kiểm tra thân nhiệt của UBND thị xã Bình Long.
Nghiêm trọng hơn, vị cán bộ này còn đập tay nhiều lần lên bàn, chỉ vào mặt, chửi bới, văng tục với các cán bộ làm việc tại chốt kiểm dịch.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Hai nguyên Chủ tịch UBND tp Đà Nẵng là Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến và bị cáo Phan Văn Anh Vũ.
Còn gọi là Vũ Nhôm, nguyên chủ tịch công ty Bắc Nam 79 cùng đồng phạm trong vụ án thâu tóm nhà đất công sản tại Đà Nẵng.
Theo bản án sơ thẩm, hai cựu chủ tịch Đà Nẵng Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến và các đồng phạm đã cố ý làm trái quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Các quy định về quản lý đất đai trong thời gian dài từ năm 2006 cho đến năm 2009.
Giúp Phan Văn Anh Vũ thu lợi bất chính đặc biệt lớn thông qua việc nhận nhiều dự án mua nhà đất thuộc sở hữu nhà nước.
Từ hành vi trái pháp luật nêu trên, các bị cáo đã tạo điều kiện cho Phan Văn Anh Vũ trực tiếp được nhận chuyển giao tài sản, quyền quản lý khai thác.
Đối với 15 trên 22 nhà đất công sản và 6 trên 7 dự án đất, gây thiệt hại 22.000 tỷ đồng.
Sau bản án sơ thẩm có 20 bị cáo kháng cáo và một số người, tổ chức có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan trong vụ án cũng kháng cáo.
Phiên xử dự kiến diễn ra trong khoảng từ 6 cho đến 8 ngày.
Chỉ vì xảy ra mâu thuẫn trong lúc bắt khách đi xe taxi, đối tượng Trần Minh Tài trú tại phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã đâm đồng nghiệp dẫn đến tử vong.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Gia Nghĩa cho biết là đã bàn giao hồ sơ vào đối tượng Tài.
Cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào khoảng 10 giờ sáng ngày hôm nay.
Minh Tài và anh Lê Văn Đức trú tại phường Nghĩa Trung, thành phố Gia Nghĩa.
Đều là lái xe taxi trong một hãng taxi trên địa bàn đang đứng chờ đón khách trước cổng bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Nông.
Lúc này có hai người khách đến hỏi Tài về việc giá cả đi xe taxi.
Sau khi đã thỏa thuận xong, hai người khách này mở cửa lên xe của Tài.
Thì anh Đức chạy đến kéo hai người khách này đến xe của mình.
Sau đó giữa Tài và Đức đã xảy ra mâu thuẫn cãi vã.
Tài đã dùng dao đâm vào vùng ngực khiến nạn nhân bị thương nặng và tử vong tại bệnh viện.
Thông tin này cũng đã kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 20 h của truyền hình Công an Nhân dân.